Trong 2 ngày 31 tháng 3 và ngày 1 tháng 4 năm 2024, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức hội nghị phát triển bền vững nuôi biển nhìn từ Quảng Ninh.
Hội nghị được tổ chức với mục đích thúc đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án 1664 về nuôi biển trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh nói riêng và các tỉnh ven biển nói chung.
Nhận diện tình hình nuôi biển trên thế giới và trong nước hiện nay, triển khai tổ chức thực hiện quy hoạch nuôi biển và các thủ tục đánh giá tác động môi trường.
Tháo gỡ khó khăn trong cấp phép giao khu vực biển nuôi trồng thủy sản tại Quảng Ninh nói riêng và cả nước nói chung trong thời gian tới.
Hội nghị cũng sẽ giới thiệu tiềm năng thế mạnh, cơ chế chính sách thu hút đầu tư phát triển nuôi biển theo hướng công nghiệp hiện đại đa giá trị.
Đồng thời tham vấn ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học, các doanh nghiệp trong và ngoài nước để tổ chức phát triển bền vững nuôi biển tại tỉnh Quảng Ninh trong những năm tới.
Ngày 24 tháng 3 năm 2024, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa vào vận hành chính thức trạm bơm dã chiến Xuân Quan.
Và kịp thời đưa vào vận hành trong mùa khô để pha loãng nguồn nước trong hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải, từ đó giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Trạm bơm được trang bị 8 máy bơm chìm với công suất 16 m khối một giây do đội ngũ kỹ sư Việt Nam thiết kế và vận hành.
Trạm bơm sẽ bổ sung nước vào hệ thống, giúp trung hòa dòng nước ô nhiễm và tạo dòng chảy giúp hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải tự làm sạch.
Mỗi ngày hệ thống thủy lợi này tiếp nhận khoảng 500.000 mét khối nước thải từ các khu đô thị, khu công nghiệp.
Do đó, sử dụng trạm bơm dã chiến Xuân Quan là bước khởi đầu quan trọng trong việc giải quyết ô nhiễm hệ thống thủy lợi Bắc Hưng Hải.
Theo dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn, trong tháng 4 năm 2024 sẽ xuất hiện 3 đợt triều cường, đợt 1 từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4, đợt 2 từ ngày 11 đến ngày 14, đợt 3 từ ngày 25 đến ngày 29.
dự báo độ mặn cao nhất mùa khô hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi bốn trên sông cái lớn cái bắc
2024 trên sông Cái Lớn Cái Bé ở mức cao hơn trung bình nhiều năm, độ mặn cao nhất xuất hiện vào tháng 3 và tháng 4 và khả năng kết thúc muộn để ngăn đợt triều cường đầu tháng 4 đẩy nước mặn lấn sâu vào nội đồng.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 4, hệ thống thủy lợi Cái Lớn Cái Bé sẽ được đóng toàn bộ cửa van.
Hệ thống sẽ đóng tất cả các cửa cống hoàn toàn, phương tiện thủy không được lưu thông qua các cửa cống, chỉ được lưu thông qua khu vực cống cái lớn và cống cái bé bằng cửa âu thuyền.
Tại đây có bố trí hệ thống báo hiệu đường thủy nội địa và lực lượng điều tiết khống chế, hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông thủy.
Các phương tiện thủy khi lưu thông đến khu vực này phải tuyệt đối tuân thủ theo sự hướng dẫn của hệ thống báo hiệu đường thủy nội địa và lực lượng điều tiết khống chế, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông thủy tại hiện trường.
Đẩy mạnh tích tụ, tập trung đất đai, phát triển nông nghiệp theo hướng hiện đại, chuyên canh hàng hóa tập trung quy mô lớn.
Bảo đảm an toàn thực phẩm dựa trên nền tảng ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến, chuyển đổi số, cơ giới hóa, tự động hóa.
Là chủ trương lớn đã được các địa phương tập trung triển khai trong những năm vừa qua.
Theo đó, với sự năng động, nhiều tổ chức cá nhân đã mạnh dạn thuê, góp đất, mượn ruộng để canh tác trên quy mô lớn.
Điều này đã mang lại nhiều lợi ích như hình thành thêm nhiều vùng sản xuất tập trung có liên kết chặt chẽ, ổn định đầu ra cho sản phẩm nông sản.
Trước thực tế tốc độ phát triển công nghiệp và đô thị hóa diễn ra mạnh mẽ những năm vừa qua.
Đã khiến diện tích đất nông nghiệp của tỉnh Bắc Ninh liên tục bị thu hẹp theo các năm.
Theo đó, tại nhiều vùng sản xuất nông nghiệp trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Người dân đang phải đối diện với nhiều thách thức như yêu cầu tăng năng suất nhưng phải giảm lượng nước tưới và các yếu tố đầu vào.
Biến đổi khí hậu ngày càng rõ nét, áp lực sâu bệnh hại gia tăng.
Ngoài ra là các thách thức về ứng dụng công nghệ mới, cơ giới hóa vào sản xuất.
Gia tăng hiệu quả đầu tư từ hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Trong khi đó, nền sản xuất của địa phương này phần lớn là quy mô nhỏ lẻ manh mún.
Điều này đã gây cản trở cho hoạt động áp dụng công nghệ vào sản xuất.
Để giải quyết những yếu tố bất thuận trên, giải pháp tích tụ tập trung ruộng đất.
Hình thành mô hình sản xuất tập trung quy mô lớn đang được xem là hướng đi triển vọng.
Khi việc tích tụ ruộng đất thì đã.
Kết hợp với chuyển đổi cơ cấu cây trồng thì chúng ta sẽ.
Những cái vùng sản xuất mà có hiệu quả kinh tế thấp.
Như trồng lúa rồi một số cây rau, cây trồng có hiệu quả thấp.
Chuyển sang trồng được những cây rau màu.
Rồi cây có hiệu quả, cây ăn quả có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Thì từ đó nó góp phần cho cái tăng hiệu quả kinh tế.
Giá trị trên 1 hecta canh tác của đất trồng trọt.
Thực tế thời gian qua.
Ngành chức năng cũng như chính quyền các địa phương của tỉnh Bắc Ninh.
Đã có nhiều giải pháp giúp ổn định bền vững vùng nguyên liệu.
Và nâng cao hiệu quả từ hoạt động sản xuất nông nghiệp.
Như xây dựng chuỗi liên kết sản xuất, tiêu thụ nông sản.
Đẩy mạnh hoạt động tập huấn kỹ thuật canh tác hiện đại vào sản xuất.
Tập huấn sử dụng các sản phẩm thuốc bảo vệ thực vật an toàn, có trách nhiệm.
Tuy nhiên, tất cả các giải pháp này nếu muốn đạt hiệu quả.
Thì cần triển khai trên diện rộng và quy mô đủ lớn.
Những năm trước đây, nhiều hộ dân tại xã Mỹ Hương của huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Vì nhiều lý do như thiếu lao động, sản xuất hiệu quả thấp khiến cho nhiều thửa ruộng bị bỏ hoang.
Người nông dân cũng ít mặn mà với đồng ruộng.
Trước tình hình trên, từ năm 2019, các thành viên của Hợp tác xã Sản xuất Nông sản An toàn Huyên Châu.
Đã chủ động thuê mượn lại những thửa ruộng bỏ hoang của người dân.
Để thực hiện mô hình sản xuất các loại rau củ quả trên cánh đồng lớn. Đến nay, mô hình sản xuất.
Của hợp tác xã đã đạt diện tích gần 13 hectare.
Hiệu quả trong sản xuất đã được thay đổi rõ rệt theo từng năm. Ở đây phát triển được là thứ nhất là cái mô hình nó lớn, em thế là nó tạo được nhiều cái nguồn thuận lợi để mình.

Và chính vì máy móc hiện đại thì là các cây trồng của mình cũng đạt được kết quả tốt hơn. Với quyết tâm đánh thức tiềm năng đất đai.
Những năm qua, việc triển khai chính sách tích tụ tập trung ruộng đất.
Đã được các địa phương của tỉnh Bắc Ninh tập trung triển khai một cách linh hoạt.
Bài bản và phù hợp với đặc điểm của từng địa phương.
Qua đó tạo điều kiện cho người nông dân yên tâm đầu tư phát triển sản xuất.
Hình thành cánh đồng rộng lớn, áp dụng quy trình sản xuất nông nghiệp theo tiêu chuẩn VietGAP.
Chuyển đổi hữu cơ vùng trồng, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật mới.
Đưa cơ giới hóa vào sản xuất, giảm chi phí đầu vào và tăng giá trị thu nhập trên mỗi đơn vị diện tích canh tác.
Đồng thời sản xuất trên diện tích và quy mô lớn cũng đã giúp nhiều nông hộ.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã thành công trong hành trình xây dựng giá trị sản phẩm khác biệt.
Gắn với phát triển kinh tế nông nghiệp.
Xã Mỹ Hương, huyện Lương Tài là một trong những địa phương đạt được những kết quả đáng kể.
Trong quá trình tập trung tích tụ ruộng đất quy mô lớn của Bắc Ninh.
Với tổng diện tích lên đến hơn 70 hectare cho hàng chục hộ dân.
Hợp tác xã này tập trung tích tụ ruộng đất sản xuất theo hướng hàng hóa.
Giúp cho thu nhập từ sản xuất nông nghiệp của người dân tăng gấp nhiều lần so với trước đây.
Thì các tổ chức cá nhân đã đưa cơ giới hóa vào việc phát triển, thì qua đó đã thay đổi bộ mặt diện mạo về nông nghiệp đối với địa phương và mang lại kinh tế hiệu quả cho các doanh nghiệp, và mỗi năm sẽ thu nhập khoảng trên 100 triệu đồng trên 1 ha đối với khu vực chuyển đổi.
Đã tạo cảnh quan môi trường cũng như thay đổi diện mạo về nông nghiệp đối với địa phương.
Còn tại khu vực xã Minh Tân của huyện Lương Tài là khu vực được đánh giá có chất lượng sản xuất lúa chưa cao.
Do tính chất của đất và địa hình đồng ruộng trũng thấp.
Bên cạnh đó, với tâm lý còn nhiều nghi ngại khi cho thuê mượn đất sản xuất.
Nên tình trạng hoang hóa đồng ruộng vẫn còn xảy ra.
Trước tình hình trên, gia đình ông Vũ Huy Thông.
Đã đứng ra thuê lại đất của bà con để hình thành vùng sản xuất măng tê xanh.
Và một số loại cây dược liệu không sử dụng phân vô cơ hay thuốc bảo vệ thực vật.
Với quyết tâm thay đổi tư duy tập quán hướng tới nền sản xuất nông nghiệp tiên tiến.
Trên diện tích hơn 4 hectare đất bãi ruộng trũng được thuê lại của các hộ dân trong địa phương.
Ông Thông và các hộ cùng liên kết sản xuất đã luôn ý thức được việc đẩy mạnh áp dụng cơ giới hóa.
Và ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Phương thức sản xuất an toàn từ trồng, chăm sóc đến chế biến sâu rồi đưa sản phẩm ra thị trường.
Đều được tuân thủ chặt chẽ theo tiêu chuẩn hữu cơ VietGAP.
Nếu như có những cái mô hình lớn thì mình rất tận dụng được nhiều, giảm bớt được cái nhân lực.
Một là cái hệ thống tưới mình làm nó tưới nó nhàn, nó tất cả bằng bép tưới mà bằng máy.
Mình ngồi bấm khiển thôi thì nó giá thành nó hạ hơn là những nhỏ lẻ.
Có thể nói một số.
Mô hình sản xuất nông nghiệp quy mô lớn phát triển bền vững.
Mà các doanh nghiệp, hợp tác xã và hộ cá thể tại các địa phương của tỉnh Bắc Ninh xây dựng.
Đã tạo điều kiện gắn kết giữa người trồng rau với doanh nghiệp.
Nhằm phát triển sản xuất theo hướng hàng hóa.
Theo cách làm này, người nông dân đã trở thành chủ thể gắn bó chặt chẽ.
Với hợp tác xã và doanh nghiệp. Khi hình thành được vùng sản xuất quy mô lớn.
Bảo đảm cả về chất và lượng, sản phẩm đủ lớn theo yêu cầu của đối tác.
Để có được những chuyển biến như trên là sự vào cuộc của các ban ngành cũng như người nông dân tâm huyết với đồng ruộng. Trại giống cây trồng và khoa học kỹ thuật.

Để bà con liên kết với giao thương với các tỉnh khác.
Với tiềm năng lợi thế sẵn có cũng như hướng đi đúng.
Những năm qua, các mô hình tập trung tích tụ ruộng đất hình thành vùng sản xuất quy mô lớn.
Đã trở thành điểm sáng trong chuyển đổi cơ cấu cây trồng của tỉnh Bắc Ninh.
Đã mang lại hiệu quả tích cực cho người nông dân.
Cũng như các tổ chức tham gia đầu tư sản xuất nông nghiệp.
Nhằm tạo ra những diện tích liền vùng liền thửa quy mô lớn để canh tác.
Tỉnh Bắc Ninh cũng khuyến khích các hộ dân có đất nhưng không có khả năng canh tác.
Nên cho các tổ chức cá nhân có nhu cầu thuê lại, tránh tình trạng đất bị bỏ hoang, gây lãng phí.
Và cách làm này cũng là một trong những yếu tố thuận lợi để hướng tới.
Nền sản xuất nông nghiệp hàng hóa tập trung, quy mô lớn, năng suất cao, chất lượng tốt.
Từ đó tăng hiệu quả và khả năng cạnh tranh của sản phẩm.
Thực hiện tốt việc liên kết sản xuất gắn với tiêu thụ sản phẩm.
mở hướng phát triển nông nghiệp bền vững cho địa phương này. Tích tụ ruộng đất để sản xuất nông nghiệp quy mô lớn thì đem lại rất nhiều cái lợi ích phù hợp với bối cảnh của Bắc Ninh, nâng cao cái hiệu quả sử dụng đất, tránh lãng phí cái nguồn lực đất đai. Cái thứ hai là sản xuất quy mô lớn thì có điều kiện để ứng dụng cơ giới hóa cũng như là các tiến bộ khoa học kỹ thuật, ứng dụng công nghệ cao và áp dụng những cái quy trình sản xuất an toàn, vừa đảm bảo an toàn thực phẩm, bảo vệ môi trường sinh thái.
Đồng thời làm tiền đề để hình thành các chuỗi liên kết gắn giữa sản xuất ban đầu.
Với chế biến và tiêu thụ nông sản.
Những cái đó thì sẽ góp phần đẩy nhanh cái quá trình chuyển đổi.
Từ cái sản xuất nông nghiệp truyền thống sang cái nền sản xuất nông nghiệp hiện đại.
Phong trào dồn điền đổi thửa, tích tụ tập trung dụng đất.
Hình thành cánh đồng mẫu lớn ở khắp các địa phương.
Đang tạo ra một cuộc cách.
Mạng trong sản xuất nông nghiệp.
Cuộc cách mạng này không chỉ thay đổi tư duy sản xuất.
Tăng hiệu quả kinh tế trên đơn vị diện tích.
Mà còn thổi luồng gió mới trong lĩnh vực sản xuất nông nghiệp.
Những cánh đồng mẫu lớn, những vùng sản xuất nông sản tập trung.
Quy mô lớn đang hứa hẹn tiếp tục làm nên những mùa vàng bội thu.
Và tạo ra những bước đột phá mới cho nền nông nghiệp Việt Nam.
Nhật Bản là quốc gia có những thành.
Tựu vượt bậc trong nhiều lĩnh vực.
Từ công nghệ đến văn hóa và trong lĩnh vực nông nghiệp.
Với diện tích đất đai hẹp nhưng tinh thần sáng tạo không giới hạn.
Nền nông nghiệp Nhật Bản đã trở thành một điển hình cho sự phát triển.
Do là quốc gia có điều kiện tự nhiên không thuận lợi.
Nhật Bản là quốc đảo với 72% diện tích đất nước là đồi núi.
Giữa là cao nguyên và bồn địa.
Trong đó diện tích đất nông nghiệp chiếm chưa đến 14% diện tích lãnh thổ.
Do nguồn tài nguyên đất sử dụng để phát triển nông nghiệp rất hạn chế.
Buộc người Nhật phải nghiên cứu ứng dụng các kỹ thuật hiện đại.
Và tối ưu hóa việc sử dụng đất đai cũng như nguồn nước.
Robot là lực lượng lao động chính tại nhiều nông trại.
Làm hầu hết các khâu từ nước tưới, bón phân cho đến thu hoạch.
Trong khi đó, các máy móc hiện đại cũng được ứng dụng như máy cày tự hành.
Có thể canh tác và bón phân sau khi kiểm tra chất lượng đất.
Các loại máy thu hoạch và thiết bị như một chiếc ba lô giúp người dân thu hoạch trái cây.
Yếu tố thứ hai, nhờ vào trồng trọt trong nhà kính mà các loại nông sản phát triển.
Không bị ảnh hưởng bởi thời tiết hay khí hậu.
Phương pháp canh tác này giúp cây trồng khỏe mạnh và cho năng suất cao.
Hạn chế tối đa sâu bệnh phá hoại.
Người dân ít khi phải sử dụng các loại phân bón, thuốc trừ sâu.
Làm ảnh hưởng tới chất lượng nông sản và sức khỏe người dùng.
Tự động hóa đang được áp dụng hoàn toàn tại Nhật Bản.
Bí quyết của nền nông nghiệp Nhật Bản là để tạo ra chất lượng tốt nhất.
Phải thực hiện ba tinh chế.
Đó là định vị chính xác, thiết bị tinh chế và kiểm soát chất lượng tinh chế.
Điều này đã biến nền nông nghiệp Nhật Bản trở thành nền nông nghiệp cao cấp.
Với những sản phẩm hoàn.